Tại huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 80 năm khởi nghĩa Bắc Sơn.
Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tham dự sự kiện.
Cuộc khởi nghĩa Bắc Sơn là cuộc khởi nghĩa vũ trang đầu tiên dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Là tiếng súng mở đầu cho thời kỳ đấu tranh vũ trang giành chính quyền, giải phóng dân tộc của Đảng.
Cuộc khởi nghĩa Bắc Sơn đã để lại nhiều bài học quý báu về khởi nghĩa vũ trang, xây dựng chính quyền, xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng.
Là sự khẳng định chuyển hướng đấu tranh đúng đắn của Đảng được định ra tại Hội nghị Trung ương lần thứ 6.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Đại tướng Lương Cường đề nghị tỉnh Lạng Sơn tiếp tục làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa.
Phát huy tốt hơn nữa truyền thống quê hương, cội nguồn cách mạng mà các thế hệ cha anh đi trước đã dày công vun đắp.
Tập trung phấn đấu hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra, tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Lạng Sơn lần thứ 17.